Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 5, đồng bào Chăm theo đạo Bà Ni ở Ninh Thuận hân hoan đón mừng lễ hội Maruwan.
Lễ hội là dịp đoàn tụ gia đình, cúng tạ tổ tiên, cùng giao lưu, chúc nhau những điều tốt đẹp nhất để siết chặt thêm tình làng nghĩa xóm, giúp nhau vươn lên trong cuộc sống.
Gia đình bà Trượng Thị Thu Dinh ở thôn Văn Lâm 3, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam rất vui vì lần đầu tiên tham gia sản xuất cánh đồng lớn.
Năng suất thu hoạch 8 tấn lúa trên 1 hectare, nâng cao thu nhập trong mùa hạn, có điều kiện mua sắm lễ vật để cúng tổ tiên trong ngày Ramuwan, chú đáo hơn mọi năm.
Gia đình bà Dinh đã làm nhiều loại bánh truyền thống của người Chăm để cúng tổ tiên và đón mừng lễ hội.
Lễ tảo mộ là nghi thức đầu tiên trong lễ hội Ramưwan được các làng Chăm theo đạo Bà Ni thực hiện.
Kết thúc lễ tảo mộ, bà con trở về nhà để cúng tổ tiên, cầu mong một năm mới an lành thịnh vượng.
Năm nay mặc dù chịu ảnh hưởng của nắng hạn.
Nhưng với sự quan tâm của chính quyền địa phương, đồng bào Trăm Ninh Thuận đã chuẩn bị Ramuwan chú đáo.
Các vị chức sắc tôn giáo nêu gương sáng trong tinh thần hòa hợp đạo giáo, vận động tín đồ luôn đoàn kết, đùm bọc giúp nhau làm ăn.
Hội đồng chúng tôi thấy tất cả ban chính quyền địa phương trong ủy ban tỉnh cũng như các ban ngành của tỉnh.
Đều rất quan tâm cho đồng bào chúng ta nói chung và đồng bào Hồi giáo Bà Ni chúng ta nói riêng.
Đây là một niềm khích lệ để cho bà con chúng ta được cuộc sống vui ấm.
Trong không khí đón mừng lễ hội Ramưwan, phụ nữ Chăm tất bật làm các loại bánh truyền thống để cúng ông bà tại gia đình.
Người dân cũng bày tỏ niềm vui được Đảng, Nhà nước quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi.
Giúp đồng bào đón mừng lễ hội trên tinh thần đoàn kết, vui tươi, tiết kiệm.
Theo tục lệ, sau 3 ngày vui đón lễ hội Ramưwan, đồng bào Chăm theo đạo Bà Ni bước vào tháng ăn chay.
Mỗi người Chăm đều dành thời gian này đến thánh đường để tịnh tâm.
Đồng thời cầu mong tổ tiên độ trì một năm mới được mọi chuyện tốt lành.